Bày tỏ sự quan ngại về việc bảo đảm an toàn giao thông đường sắt, đại biểu Nguyễn Phương Tuấn thẳng thắn cho rằng.
Dự án luật đường sắt chưa cụ thể và chi tiết, nếu áp dụng trong thực tế thì tính khả thi cũng như chất lượng của dự án luật là thấp.
Ngoài ra vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau xung quanh dự án luật đường sắt.
Theo các đại biểu, để dự án luật đi vào thực tế thì các nội dung như quy hoạch đường sắt đô thị.
Trách nhiệm của cơ quan ban ngành liên quan trong việc bảo đảm an toàn giao thông đường sắt cần phải được quy định rõ ràng và cụ thể.
Chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật du lịch sửa đổi.
Hiện Việt Nam có trên 20 di sản được UNESCO công nhận, 72 di tích quốc gia đặc biệt, trên 3.300 di tích quốc gia. Năm.
Năm 2016, Việt Nam cần đến 660.000 lao động du lịch và đến năm 2020 phải cần tới xấp xỉ 900.000 lao động du lịch qua đào tạo.
Trong khi hiện nay các trường đại học, cao đẳng trung cấp lại không đủ nguồn năng lực để đào tạo nguồn nhân lực về du lịch.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị để du lịch Việt Nam phát triển trở thành một trong những ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì luật du lịch cần có những quy định cụ thể, rõ ràng, bảo đảm hành lang thông thoáng với cơ chế đặc thù.
Tạo động lực, môi trường thuận lợi thúc đẩy du lịch phát triển nhanh và bền vững.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật tín ngưỡng tôn giáo với tỷ lệ 84,58% đại biểu tán thành.
Theo đó, luật này áp dụng đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân trong việc bảo đảm và thực hiện quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Người bị tạm giữ, người bị tạm giam theo quy định của pháp luật về tạm giữ, tạm giam.
Người đang chấp hành hình phạt tù, người đang chấp hành biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc có quyền sử dụng kinh sách, bày tỏ niềm tin tín ngưỡng, tôn giáo.
Trong phiên họp ngày hôm nay, một nội dung đáng chú ý khác mà Quốc hội đã thảo luận.
Đó là về các ý kiến liên quan đến dự thảo nghị quyết thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Hầu hết các đại biểu đều nhất trí với tờ trình của chính phủ.
Cũng như quan điểm chỉ đạo xây dựng nghị quyết và cho rằng.
Việc thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam là một điều cần thiết.
Phù hợp với quá trình hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, đại biểu Hồ Văn Thái lại cho rằng Nếu ta áp dụng rộng rãi thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn, thậm chí có nguy hại đến bất an của đất nước. Vì vấn đề này nó có liên quan trực tiếp đến quốc phòng và an ninh của quốc gia. Vì vậy tôi đề nghị nên quy định đối tượng hẹp lại, có thể là ưu tiên áp dụng cho đối tượng.
Khách du lịch, khách vào Việt Nam để khảo sát thị trường, tìm cơ hội đầu tư với một số nước truyền thống.
Hoặc là một số quốc gia đã có ký kết quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Nếu ban soạn thảo cho rằng việc áp dụng cấp thị thực điện tử với toàn bộ công dân các nước là để tránh sự so bì.
Và lấy ví dụ về việc chính phủ ta đã đơn phương miễn thị thực cho 13 nước để minh chứng, tôi cho rằng là không hợp lý.
Tôi đề nghị Chính phủ cân nhắc trên cơ sở mức độ quan hệ đối ngoại và các yếu tố về an toàn và bảo đảm an ninh quốc gia.
Để quyết định áp dụng với những nước nào.
Theo báo cáo của Tổng cục Du lịch, trong 10 tháng đầu năm, lượng khách quốc tế đến Việt Nam khoảng hơn 8 triệu lượt khách, tăng.
Tổng doanh thu từ khách du lịch tăng 19,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên, hoạt động của một bộ phận nhỏ khách du lịch thời gian qua tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Vì vậy, các đại biểu cũng nhất trí rằng để nghị quyết đi vào thực tế.
Thì Quốc hội cần xem xét kỹ các quy định trong dự thảo trước khi biểu quyết thông qua.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Lima của Peru, bắt đầu chuyến tham dự tuần lễ cấp cao lần thứ 24.
Của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Được tổ chức tại Lima từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 11 năm 2015.
Theo lời mời của Tổng thống Peru Pedro Pablo Kuczynski.
APEC 2016 là năm đầu tiên triển khai nhiều chiến lược dài hạn về tăng trưởng chất lượng.
Cải cách cơ cấu doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác dịch vụ.
Dưới chủ đề Tăng trưởng chất lượng và phát triển con người.
Năm APEC Peru 2016 tập trung thúc đẩy bốn ưu tiên chính.
Liên kết kinh tế khu vực và tăng trưởng chất lượng, thị trường lương thực khu vực.
Hiện đại hóa doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, phát triển vốn nhân lực.
Trong 18 năm qua, từ khi tham gia APEC năm
Việt Nam tích cực tham gia và đóng góp vào hợp tác APEC.
Đảm nhiệm thành công vai trò chủ nhà năm APEC 2006.
Năm 2014, Việt Nam đăng cai tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng APEC lần thứ 6.
Về phát triển nguồn nhân lực tại Hà Nội.
Hôm nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ở khu dân cư thôn Đình Dù, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại đây, Thượng tướng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng kết quả nổi bật.
Từ phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống văn hóa.
Ở khu dân cư Đình Dù nói riêng và tỉnh Hưng Yên nói chung.
Đồng thời đề nghị thời gian tới, Tỉnh ủy Hưng Yên tiếp tục chỉ đạo các cấp các ngành.
Tổ chức chính trị xã hội tăng cường đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Nhằm nâng cao hiệu quả của phong trào, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Dịp này, Thượng tướng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hưng Yên.
Đã dâng hoa dâng hương tại nhà tưởng niệm Bắc Hồ và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ xã Đình Dù.
Tặng quà cho các gia đình đạt danh hiệu ông bà cha mẹ, mẫu mực, con trung hiếu, cháu thảo hiền.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp 153 nhà giáo.
Và cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu xuất sắc trên cả nước về Hà Nội dự chương trình.
Tôn vinh nhà giáo tiêu biểu nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đây là những tấm gương về công tác quản lý, công tác giáo dục và đào tạo.
Được bình chọn từ 63 sở giáo dục và đào tạo và gần 30 đơn vị là các trường đại học.
Cao đẳng trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bày tỏ vui mừng được gặp mặt các nhà giáo, nhà quản lý giáo dục tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 1 triệu giáo viên của 63 tỉnh thành và các trường đại học.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cảm ơn, tri ân các thầy cô giáo.
Những người đóng góp vào sự nghiệp trồng người, đặc biệt là những nhà giáo.
Về dự chương trình tôn vinh nhà giáo tiêu biểu.
Trong thời gian qua, hệ thống giáo dục đã được phát triển toàn diện.
Cả nước đã phổ cập tiểu học, nhiều địa phương đã phổ cập trung học cơ sở.
Và đi đến phổ cập trung học phổ thông, tỷ lệ học đại học cao đẳng là 200 sinh viên trên một vạn dân.
Phó Chủ tịch nước cho rằng đây là công lao của các thầy cô, những người đã gieo mầm tri thức.
Khẳng định Bác Hồ rất quan tâm đến chấn hưng giáo dục, chấn hưng văn hóa, diệt giặc rốt.
Mong muốn của xã hội hiện nay là phát triển ngành giáo dục bền vững hơn, đạt được mục tiêu của nghị quyết 29.
Phó Chủ tịch nước cho rằng một vấn đề rất bức xúc hiện nay là vấn đề văn hóa đạo đức.
Tổng kết 11 hệ giá trị, trong đó đầu tiên là yêu nước, yêu hòa bình, yêu lao động, yêu thiên nhiên.
Lòng nhân ái, sẻ chia, đoàn kết, ý thức tự chủ, trung thực, ý thức trách nhiệm, tính tự giác.
Ý thức tập thể, ham hiểu biết, ham học hỏi, tự tư duy sáng tạo, ý thức thượng tôn pháp luật.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong các nhà giáo luôn nhắc nhở.
Truyền bá đến học sinh, sinh viên các hệ giá trị này.
Thay mặt Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng các nhà giáo lẵng hoa của Chủ tịch nước.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Chiều 18 tháng 11, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Giang nhằm kiểm tra công tác thi đua khen thưởng.
Và phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
Trong những năm qua, tỉnh Hà Giang đã có nhận thức đúng đắn về công tác thi đua.
Phong trào thi đua được thực hiện bài bản, đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trong công tác thi đua, cần chú ý nêu gương cán bộ đảng viên, cán bộ quản lý.
Và phải gắn công tác thi đua khen thưởng với việc thực hiện làm theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí đề nghị tỉnh cần nâng tỷ lệ đối tượng khen thưởng là những người lao động trực tiếp như công nhân, nông dân.
Tiếp tục khảo sát các đối tượng người có công, gia đình thương binh liệt sĩ.
Nhằm bảo đảm cho các đối tượng được hưởng đầy đủ các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Các ngành các cấp trong tỉnh cần kiểm tra giám sát thường xuyên, chặt chẽ.
Bảo đảm công tác thi đua khen thưởng thực chất, không chạy theo thành tích.
Liên quan đến vụ va chạm giữa tàu hàng và xà lan trên luồng Vũng Tàu Thị Vải khiến thuyền trưởng xà lan mất tích.
Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu cho biết đến hơn 14 giờ ngày hôm nay 18 tháng 11.
Lực lượng chức năng đã tìm được thi thể thuyền trưởng Nguyễn Thị Bích Vân.
Sinh năm 1956, quê Vĩnh Long, nằm sâu trong cabin xà lan và bị nhiều vật dụng che khuất.
Các thợ lặn đã nhanh chóng đưa thi thể nạn nhân lên bờ để bàn giao cho gia đình đưa về mai táng.
Theo Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu, đơn vị đã tổ chức các lực lượng và hoàn thành việc kéo xà lan VL.
Bị chìm ra khỏi luồng, đồng thời khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ va chạm này.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản số 6606 UBND TKBT.
Giao Giám đốc Công an tp Hà Nội kiểm tra làm rõ thông tin việc xả thải trên sông Hồng.
Điều tra xử lý chủ tàu mang số hiệu PT 0677 theo quy định của pháp luật nếu có sai phạm.
Xem xét xử lý trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan.
Báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Bước đầu, công an thành phố xác định sáng 14 tháng 11, ông Nguyễn Xuân Kiên.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và sản xuất Trung Kiên.
Thuê tàu thủy biển kiểm soát pt sáu trăm bảy mươi bảy của ông Nguyễn Quốc Tuấn.
Sinh năm 1977, trú tại xã Tiền Phong, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Do thuyền trưởng Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1974, trú tại Bạch Hạc.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ điều khiển để múc bùn đất trước bãi vật liệu xây dựng.
Trái phép của Nguyễn Xuân Kiên nhằm khơi sâu bến đỗ.
Nguyễn Xuân Trường đã tổ chức nạo vét tại bến nhưng không vận chuyển chất thải.
Đến nơi quy định mà chờ đến đổ bùn đất xuống sông Hồng ngay dưới chân cầu Thanh Trì.
Tại cơ quan công an, Trường khai đã đổ được khoảng 70 mét khối bùn đất thì bị phát hiện.
Ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát Đường thủy.
Công an thành phố đã tạm giữ chiếc tàu thủy nêu trên để xác minh xử lý.
Công an cũng đã tổ chức thu mẫu bùn đất để giám định, xác minh nguồn gốc, tính chất.
Nhất là yếu tố độc hại đối với môi trường.
Công an thành phố cũng cho biết, khi xảy ra vụ việc, tổ công tác của đội 3.
Phòng cảnh sát đường thủy gồm 3 cán bộ, chiến sĩ làm nhiệm vụ trên sông.
Phát hiện tàu PT 0677 đổ bùn đất xuống sông Hồng nhưng không kiên quyết áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Việc làm này gây dư luận xấu trong nhân dân.
Ngày 15 tháng 11, Công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát đường thủy ra quyết định tạm đình chỉ công tác để kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác trên theo quy định của ngành công an.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ Barack Obama trấn an các đồng minh châu Âu trong chuyến công du cuối cùng của mình trước khi rời nhiệm sở.
Đồng nhân dân tệ giảm xuống mức thấp nhất trong hơn 8 năm.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Barack Obama đang có chuyến công du cuối cùng tới châu Âu trước khi ông rời nhiệm sở.
Một trong những sứ mệnh của ông lần này là trấn an các đồng minh châu Âu liên quan đến tình hình chiến sự tại Syri.
Cuộc khủng hoảng Ukraine cũng như kết quả của cuộc bầu cử Mỹ vừa qua.
Thủ tướng Ý Matteo Renzi, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy và Thủ tướng Anh Theresa May tại thủ đô Berlin.
Trong chuyến thăm lần này, Tổng thống Obama đã trấn an các đồng minh của mình về cam kết của người kế nhiệm Donald Trump.
Trong việc duy trì các mối quan hệ chiến lược cốt lõi của Mỹ trên thế giới, trong đó có quan hệ với NATO và EU.
Ông khẳng định điều này là cần thiết cho an ninh quốc gia.
Cũng như sự ổn định toàn cầu.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về việc mở rộng lệnh trừng phạt đối với Nga liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine và Syria.
Sau chuyến thăm Đức, ông Obama sẽ có chuyến công du tới Peru trong ngày hôm nay.
Với 243 phiếu thuận và 174 phiếu chống, Hạ viện Mỹ vừa thông qua một dự luật nhằm ngăn chặn việc bán máy bay thương mại cho Iran.
Theo đó, các hãng chế tạo máy bay Boeing và Airbus sẽ bị cấm thực hiện.

Theo Hạ viện Mỹ, dự luật sẽ cấm Bộ Tài chính nước này cấp phép cho các ngân hàng tài trợ cho các thương vụ mua bán máy bay thương mại với Iran.
Đây được coi là nỗ lực mới nhất trong một loạt các nỗ lực của Quốc hội Mỹ nhằm chống lại thỏa thuận về vấn đề hạt nhân giữa Iran và Mỹ với các cường quốc hạt nhân khác trên thế giới.
Để trở thành luật, dự luật trên sẽ cần phải được Thượng viện Mỹ thông qua.
Tuy nhiên, theo các nguồn tin của chính phủ Mỹ, dự luật này sẽ khó có thể trở thành luật do vấp phải sự phản đối quyết liệt của các nghị sĩ dân chủ trong Thượng viện.
Thêm vào đó, Nhà Trắng cũng cho biết Tổng thống Barack Obama sẽ phủ quyết dự luật này ngay cả khi nó đã được Thượng viện thông qua.
Trong lần xuất hiện chính thức đầu tiên trong hơn một tuần qua, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm nay chính thức tiếp tục thực hiện các công việc điều hành nhà nước.
Bất chấp những lời kêu gọi bà từ chức do vụ bê bối liên quan đến người bạn thân lâu năm.
Trợ lý của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye cho biết, bà Park đã trao ủy nhiệm thư cho năm đại sứ mới và công bố quyết định bổ nhiệm 11 quan chức cao cấp.
Qua đó, đẩy nhanh việc nối lại quyền điều hành công việc nhà nước phải tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ chính thức với tư cách là nguyên thủ quốc gia.
Bà cũng đang cân nhắc sẽ chủ trì cuộc họp của nội các vào ngày 22 tháng 11 tới.
Theo kết quả của một cuộc khảo sát do hãng Gallup tiến hành, tỷ lệ ủng hộ bà Park vẫn duy trì ở mức thấp kỷ lục 5% trong 3 tuần liên tiếp vừa qua.
Một con số mà những đối thủ chính trị của bà gọi là bằng chứng cho thấy Tổng thống Park không thể thực hiện chức năng của nhà lãnh đạo đất nước.
Theo hệ thống giao dịch ngoại hối Trung Quốc, tỷ giá của đồng nhân dân tệ trong phiên giao dịch ngày hôm nay đã giảm xuống 6,8796 nhân dân tệ đổi 1 đô la Mỹ.
Là ngày giảm thứ 11 liên tiếp và là mức thấp nhất trong hơn 8 năm.
Theo một báo cáo, Trung Quốc cho phép giảm giá đồng nhân dân tệ trong bối cảnh Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ.
Fed dự kiến tăng lãi suất vào tháng 12 tới và khả năng áp lực tiền tệ từ chính phủ mới của Mỹ sẽ lớn hơn vào năm hai nghìn.
Theo một giáo sư kinh tế học thuộc Đại học Thanh Hoa, dự báo trong năm 2017, đồng nhân dân tệ có khả năng sẽ giảm 3 đến 5% so với đồng đô la Mỹ.
Ngoài ra, giới phân tích loại trừ khả năng đồng tiền này sẽ duy trì giảm giá dài hạn khi kinh tế Trung Quốc tiếp tục đạt tiến triển về tái cơ cấu.
Số liệu chính thức cho thấy tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc trong quý 3 vừa qua.
Tăng 6,7 so với cùng kỳ năm ngoái, giữ nguyên mức tăng trưởng của hai quý đầu năm nay.
Các nhà lãnh đạo thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm nay đã đưa ra lời cảnh báo rằng.
Thế giới cần phải cảnh giác hơn nữa khi có khả năng xuất hiện các chủng loại virus nguy hiểm mới.
Giám đốc Vụ Chiến lược, Chính sách và Thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ông Christopher Dye cho rằng.
Các cảnh báo chủng virus cúm có thể đột biến gen và lây nhiễm vào các loài động vật.
Chim và người kết hợp với nhau và sinh ra các chủng virus mới có khả năng lây lan cực mạnh.
Theo ông Christopher Dye, cần phải thực hiện một loạt các biện pháp như xác định đối tượng, chẩn đoán, cách ly.
Và ngăn chặn lây lan khi dịch bệnh xuất hiện.
Ngoài ra, ông Christopher Dye cũng nhắc đến đại dịch SARS năm 2003 xuất phát từ Trung Quốc, lây lan ở châu Á.
Và sau đó là ở Canada và dịch MERS bùng phát ở Trung Đông vào năm hai nghìn.
Hàng năm WHO ghi nhận hàng trăm đợt dịch bệnh bùng phát.
Và đều có nguy cơ trở nên nghiêm trọng, gây ra đại dịch bất kỳ lúc nào.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.